Trước thực trạng các sông hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội bị ô nhiễm nặng nề.
Gây mất mỹ quan đô thị, ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều giải pháp khắc phục.
Đến nay, hệ thống môi trường ao hồ của Hà Nội đã được cải thiện rõ rệt.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn lo ngại tình trạng ô nhiễm sẽ tái diễn.
Nếu như trước đây, Hồ Giảng Võ, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Được coi là điểm đen về ô nhiễm trên địa bàn thành phố.
Thì đến nay, sau khi hồ được cải tạo vớt sạch rác.
Người dân sống xung quanh đã có thể đi dạo, tập thể dục quanh hồ.
Với tâm trạng thoải mái, hưởng không khí trong lành. Trước đây thì chưa có xử lý nước thì là nước nó cũng bẩn hơn.
Không chỉ có người dân sống quanh khu vực hồ Giảng Võ.
Mà nhiều người dân trên địa bàn thủ đô đều rất phấn khởi.
Và ủng hộ chương trình.
Cải tạo môi trường hồ được thực hiện thời gian qua.
Song nhiều ý kiến cũng cho rằng cơ quan chức năng cần duy trì.
Việc giữ gìn môi trường nước hồ vì nguy cơ ô nhiễm trở lại là rất dễ xảy ra. Nên sẽ xử lý dứt điểm các cái vụ mà người ta phóng uế bừa bãi rồi là vứt rác xuống hồ, bởi vì cái đó là hành vi rất xấu, ảnh hưởng đến chung của mọi người. Cứ chiều chiều là người ta dắt chó ra và các con chó thì nó sẽ bậy bạ bất cứ một lúc nào, thậm chí nó bậy ngay trước mặt những người đi thể dục. Đấy là cái vấn.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trương Mạnh Tiến.
Chủ tịch câu lạc bộ Hồ ở Hà Nội cho biết.
Hồ ở Hà Nội bị ô nhiễm là do dầu mỡ động thực vật thải ra.
Từ các quán hàng ăn uống, khách sạn, cửa hàng xăng dầu.
Khu chế biến, khu dân cư lân cận hồ.
Vì vậy, trước nỗi bất an về tái ô nhiễm.
Việc tăng cường và duy trì các phong trào cộng đồng.
Chung tay bảo vệ hồ là giải pháp trước mắt.
Hết là chính quyền địa phương, tức là Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì cố gắng là làm tốt cái việc quản lý các hồ ao này.
Bằng cách là gì? Là các cái ao thì cần phải có chủ.
Và cái giải pháp hết sức quan trọng và rất là cần thiết hiện nay.
Đấy là phải tiếp tục huy động cái phong trào cộng đồng dân cư tham gia vào cái việc này.
Vì khi có sự tham gia của cộng đồng.
Thì trước hết là người ta thấy được cái lợi ích nó mang lại cho cuộc sống của họ.
Có không khí trong lành.
Mặc dù các cơ.
Quan chức năng đã có nhiều biện pháp thiết thực để bảo vệ hồ của thủ đô.
Tuy nhiên, việc cải tạo xử lý ô nhiễm đòi hỏi rất nhiều thời gian và công sức.
Vì vậy, cùng với sự nỗ lực vào cuộc của chính quyền địa phương.
Cơ quan chức năng thì ý thức của người dân vẫn là điều tiên quyết.
Nhằm bảo đảm hồ ở Hà Nội được hồi sinh.
Tránh tình trạng ô nhiễm quay lại làm tàn hại hệ thủy sinh tại đây.